Các doanh nghiệp ở tỉnh Bình Định đang tìm mọi cách để vừa bảo đảm năng suất lao động của công nhân.
Nhưng vẫn phải sử dụng các phương án tiết kiệm năng lượng một cách hiệu quả nhất trong mùa nắng nóng.
Doanh nghiệp sản xuất kính Vĩnh Khang, khu kinh tế Nhân Hội chịu ảnh hưởng nặng do Covid-19.
Doanh số sản xuất 5 tháng đầu năm nay giảm nhưng mức tiêu thụ điện năng của doanh nghiệp vẫn ở mức cao.
Doanh nghiệp này đã ký kết với Điện lực Quy Nhơn thực hiện chương trình tiết kiệm điện.
Doanh nghiệp đầu tư hệ thống máy móc sản xuất kính đều là thiết bị hiện đại, có hiệu suất năng lượng cao.
Đồng thời doanh nghiệp ưu tiên sản xuất vào giờ thấp điểm nhằm hưởng giá điện thấp, tiết kiệm chi phí hiệu quả.
Hiện tại thì doanh nghiệp của chúng tôi là thực hiện các giải pháp tiết kiệm là sử dụng cái chiếu sáng là đèn LED và chúng tôi thực hiện là chỉ có bật xen kẽ vào những cái khu vực cần thiết. Thứ hai nữa là toàn bộ những cái động cơ điện được trong máy móc thì toàn bộ là theo tiêu chuẩn tiết kiệm điện và sử dụng cái biến tần.
Nắng nóng trong những ngày qua đã khiến lượng điện ở Bình Định tăng mạnh.
Các doanh nghiệp sản xuất đang tìm mọi cách làm sao vừa bảo đảm năng suất lao động của công nhân, vừa bảo đảm tiết kiệm điện năng.
Khi doanh nghiệp tham gia chương trình điều chỉnh phụ tải, điện lực sẽ chia sẻ nhóm khách hàng tiết giảm.
Bảo đảm sản lượng tiết giảm phù hợp, luân chuyển lịch bảo đảm quá trình hoạt động sản xuất.
Đặc biệt là năm nay thì đối với công ty điện lực Bình Định cũng như là điện lực Quy Nhơn nói riêng, việc tuyên truyền tiết kiệm điện là phải thực hiện thiết thực hơn, đi sâu đi sát vào từng phụ tải của các phụ tải doanh nghiệp, đặc biệt là các doanh nghiệp sản xuất, để thực hiện tuyên truyền theo yêu cầu hiện tại chỉ đạo của Sở Công Thương tiết kiệm 5% so với cùng kỳ 2019. Đến nay, tỉnh Bình Định đã có 200 khách hàng tự nguyện tham gia chương trình điều chỉnh phụ tải với công suất tiết giảm hơn 50 MW.
Điện lực Bình Định đang tiếp tục vận động 100% doanh nghiệp trọng điểm sản xuất ký thỏa thuận điều chỉnh phụ tải với sản lượng trên 1 triệu kWh một năm.
Nhằm giảm chi phí sản xuất và bảo đảm an toàn cho nguồn phụ tải điện.